các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gia, nhà khoa học. Tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trình bày tham luận, quan điểm, mục tiêu và giải pháp nhằm kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế, văn hóa xã hội với bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội vùng Đông Nam Bộ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng trong thời gian tới cần tập trung thực hiện một số định hướng, giải pháp trọng tâm.
Theo đó, phát triển nhanh và bền vững kinh tế vùng, tập trung hoàn thiện thể chế, chính sách, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, xây dựng quy hoạch, phát triển và đẩy mạnh liên kết vùng, tập trung cho ba khâu đột phá chiến lược, xây dựng và hoàn thiện thể chế, đào tạo và phát triển nguồn nhân lực, xây dựng kết cấu hạ tầng, nhất là hạ tầng giao thông, hạ tầng số.
Cùng với đó, tập trung phát triển mạnh khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Việc phát triển kinh tế xã hội gắn với củng cố quốc phòng an ninh, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, thúc đẩy các hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị các địa phương triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm trước mắt như ưu tiên ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn, tập trung hoàn thành mục tiêu tiêm vaccine COVID-19 cho các đối tượng chỉ định và đánh giá miễn dịch cộng đồng, khắc phục các vấn đề liên quan tới y tế dự phòng, y tế cơ sở, thúc đẩy các dự án trọng điểm của vùng như đường vành đai 2, 3, chuẩn bị khởi động đường vành đai 4 vùng thành phố Hồ Chí Minh, hoàn thành dứt điểm công tác quy hoạch, nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất.
Kỷ luật, kỷ cương hành chính, chủ động ứng phó với các vấn đề đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Trên cơ sở báo cáo tổng kết các ý kiến tham luận tại hội nghị, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư tiếp thu tối đa để tiếp tục hoàn thiện dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện nghị quyết số 53 NQTVK và kết luận số 27 KLTVK, hoàn thiện dự thảo tờ trình và dự thảo nghị quyết mới của Bộ Chính trị.
Huy động tối đa trí tuệ tập thể, tiếp tục lấy ý kiến các bộ, ngành, địa phương, chuyên gia, nhà khoa học, báo cáo Ban Cán sự Đảng Chính phủ xem xét cho ý kiến trước khi trình Bộ Chính trị, bảo đảm chất lượng, tiến độ, kế hoạch.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ khai mạc Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022, sự kiện văn hóa nổi bật nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7.
1962, 20 tháng 7 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự. Tham dự buổi lễ còn có đại sứ quán các nước Brunei Darussalam, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan, Trung Quốc, Nhật Bản.
Cùng dự lễ có đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban tổ chức Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022, cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.

An Nhân dân Việt Nam và các nước ASEAN cộng. Nhạc hội cũng là chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật âm nhạc, thể hiện tài năng, tình yêu nghệ thuật, đam mê âm nhạc của đoàn nhạc cảnh sát các quốc gia.

cùng dự lễ có đồng chí bùi văn cường ủy viên trung mương đảng trường ban chỉ đạo tổ chức có hoạt động kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân
Quốc tế. Chương trình Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 có sự tham gia của 8 đoàn nhạc với hơn 400 nhạc công và diễn viên múa, trong đó 6 đoàn nhạc cảnh sát đến từ các nước và 2 đoàn nhạc đến từ nước chủ nhà Việt Nam là Đoàn nhạc Cảnh sát Nhân dân Việt Nam và Đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đoàn đã cống hiến đem đến cho khán giả một chương trình biểu diễn âm nhạc đặc sắc, một không khí lễ hội tưng bừng với các phong cách âm nhạc hấp dẫn khác nhau, từ hành khúc hào hùng, nhạc truyền thống, dân ca cho tới nhạc pop.
Khi sang đây thì với một mục đích của chúng tôi và họ cùng chung mục đích là cùng chung vui và cùng mang đến một cái văn hóa nhạc hội đường phố đến với nhau, và chúng ta với họ sẽ thổi những cái bài, những cái ca khúc về quê hương đất nước của mình, về lực lượng cảnh sát của mình, và các bạn mang sang những chương trình rất hay, chất lượng về nghệ thuật.
Ngoài mục đích quảng bá văn hóa, hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Nhạc hội lần này còn.
Mục đích thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa các quốc gia ASEAN và giữa các nước ASEAN với các đối tác trong khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt, thông qua thể hiện bằng văn hóa, nghệ thuật, âm nhạc, nhạc hội còn là cầu nối gắn kết các nước, các cơ quan chức năng trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
ngoài mục đích quảng bá văn hóa hình ảnh đất nước con người việt nam đến với bạn bè quốc tế
Nhạc kèn vào sáng nay. Ngay từ 7 giờ sáng, mặc dù còn khá sớm, nhưng hai bên đường bờ hồ Hoàn Kiếm đã có hàng ngàn người dân và du khách đứng chờ sẵn để đón xem nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022.
Sự xuất hiện của lực lượng kỵ binh cảnh sát cơ động đã nhanh chóng thu hút sự chú ý.
Tiếp theo đó là màn trống hội Hào khí non sông được biểu diễn bởi 300 tay trống là sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Cái chương trình nhạc hội của mình rất là hoành tráng, thực sự hoành tráng và.
Cũng thể hiện được những cái tác phẩm mà trình diễn ở đây, đặc biệt là của đoàn Việt Nam và kể cả các nước ấy, đã thể hiện được cái nét văn hóa của từng dân tộc.
Và đặc biệt là mấy mẹ con rất là ấn tượng bởi cái màn trình diễn trống hội của các chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Qua cái chương trình nhạc hội ngày hôm nay thì có thể nói là giúp cho bản thân tôi cũng như là cán bộ hội viên phụ nữ của quận Hoàn Kiếm, các phường.
Trực thuộc quận Hoàn Kiếm cũng cảm thấy mở mang thêm rất nhiều.
Với cả đối với trong lĩnh vực về các cái nền văn hóa và đặc biệt là được thể hiện qua cái âm nhạc truyền thống của mỗi nước.
Bước vào phần diễu hành và trình diễn nhạc kèn, hơn 400 nghệ sĩ, chiến sĩ của 8 đoàn nhạc đã biểu diễn gần 100 tiết mục.
Giai điệu, âm thanh và nhất là sự uyển chuyển của nhạc công của các đoàn nhạc cảnh sát các nước đã thay đổi bầu không khí tại khu vực Hồ Gươm.
Biểu diễn đi đầu trong đoàn diễu hành là đoàn nhạc cảnh sát.
Nhân dân Việt Nam của hơn 100 nhạc công và dàn diễn viên múa phụ họa.
Tiếp theo là đoàn nhạc đến từ các nước Lào, Brunei, Trung Quốc, Nhật Bản, Myanmar, Philippines và đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Vừa biểu diễn, các nhạc công vừa diễu hành khoảng 1,8 km quanh Hồ Hoàn Kiếm và dừng ở nhiều điểm để giao lưu với người dân. Chương trình này làm cho các nước ở đây hiểu nhau hơn, có những sự liên kết với nhau hơn và có học được những cái văn hóa của các nước. Nhạc hội Cảnh sát các

Trong suốt những năm qua, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thường xuyên thực hiện tốt các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn trên địa bàn đơn vị đóng quân.

Cho các nạn nhân bị mắc kẹt tại đây. Các nạn nhân điện thoại cho lực lượng cứu hộ 114 ngay lập tức.
Trung tâm 114 của cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an huyện Hòa Vang và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an.
Thành phố Đà Nẵng xuất lực lượng phương tiện đến hiện trường. Sau một tiếng đồng hồ thì các nạn.
Nhân đã được lực lượng cứu nạn cứu hộ đưa vào khu vực an toàn. Thưa quý vị, hỏa hoạn xảy ra là.
Lúc mà mọi người tìm cách để thoát khỏi ngọn lửa thì đây cũng là lúc mà những chiến sĩ cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy đã không màng hiểm nguy, nỗ lực hết mình trong trận chiến với giặc lửa để.
Cứu tính mạng tài sản người dân. Nhóm phóng viên đã ghi lại câu chuyện về hành trình vượt lửa.
Cứu sống cho bé mắc kẹt trong đám cháy tại tầng 20 của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ. Vụ cháy xảy ra vào chiều ngày 4 tháng 4 tại căn hộ rộng khoảng

một phần phòng ngủ bị hư hỏng hoàn toàn lượng khói và nhiệt rất nóng từ đám cháy tỏa ra nhanh
Tỏa ra nhanh khiến một cháu bé 16 tuổi mắc kẹt bên trong. Và chúng tôi chạy từ tầng 1 lên đến tầng 20, chạy lên đến nơi.
Thì chúng tôi cũng đã gần như kiệt sức rồi. Bước đầu tìm kiếm nạn nhân ở trong căn phòng.
Do nó bị nhiễm khói quá nặng và mất điện, cắt điện hoàn toàn cho nên là phòng.
Nó tối, chúng tôi không phát hiện được cái điều gì cả và cũng không phát hiện thấy nạn nhân.
Xác định là có nạn nhân đang bị kẹt ở trong đám cháy. Sau khi nhận định tình hình xong thì tôi.
Nhanh chóng là phân công cho anh em cán bộ chiến sĩ và thành 3 mũi tấn công. Mũi thứ nhất là phân công.
Cho một đồng chí là cán bộ tiểu đội là thực hiện nhiệm vụ là chính xác. Ngoài ra thì là mũi thứ hai.
Là sẽ là mũi tổ chức cứu nạn cứu hộ, thì mũi thứ ba là tổ chức chữa cháy. Thì sau khi đưa cháu bé ra ngoài bàn giao cho các đồng chí.
Chúng tôi lại tiếp tục quay vào tiến hành tổ chức chữa cháy và thoát khói và để dập tắt đám cháy đến cái đoạn cuối cùng.
Cảm xúc của tôi là như kiểu vỡ òa, thật là niềm tự hào của một người chiến sĩ.

Thì thực sự là đến bây giờ thì tôi cũng đang rất là bồi hồi và xúc động, thật sự là vui mừng, hạnh phúc.
Khi mà nhìn thấy cháu bé thì cảm xúc anh em tôi là thực sự là rất hạnh phúc.
Và bây giờ tôi kể lại câu chuyện này thì cũng đang người đang lâng lâng.
Thực ra thì là chúng tôi cũng đã đi xử lý rất nhiều vụ, cũng đã cứu được rất nhiều người.
Nhưng mà đây là một trong những vụ mà để lại những kỷ niệm rất là sâu sắc cho bản thân tôi và anh em cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Chúng tôi cũng rất là xúc động khi mà đã bằng cái công sức của mình bỏ ra thì đã cứu được một cái cháu bé trong cái đám cháy này.
Cái nghề của chúng tôi thực sự là nghề cũng cao quý nhưng mà thực sự là rất là nguy hiểm.
Một đối tượng tàng trữ 5 kg ma túy đá để bán trái phép vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do.
Xế Nguyễn Quốc Duy điều khiển với nhiều nghi vấn.
Trên xe còn chở thêm hai đối tượng là Võ Minh Việt và Hồ Viết Hoan.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg được ngụy trang thành những gói trà và thu giữ thêm một số tăng vật có liên quan.
Số ma túy trên trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai số ma túy trên là của Võ Minh Việt.
Việt đã thuê Nguyễn Quốc Duy cùng vào thành phố Hồ Chí Minh rồi đưa về tại địa bàn thị xã La Di để phân phối và tiêu thụ.
Một phạm nhân đang thụ lý án 30 năm tù đã bỏ trốn khỏi trung tâm y tế huyện Tam Dương của tỉnh Vĩnh Phúc khi đang được điều trị.
Phạm nhân là Đặng Văn Kết, quê ở xã Hồng Đức, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đối tượng đang mổ chân phải phải đi tập tễnh.
Công an thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương thông báo đến toàn thể nhân dân.
Nếu phát hiện thông tin đối tượng có đặc điểm nêu trên thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời phối hợp truy bắt và xử lý theo quy định.